Giá tăng cao. Giá tiêu hôm nay tại các vùng trồng trọng điểm có nhiều khởi sắc, tăng nhẹ 500 đồng một kg.
Giao động trong khoảng từ 55.500 đồng đến 58.000 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu được thu mua ở mức 56.500 đồng một kg.
Tại Gia Lai 55.500 đồng một kg.
Tại Đồng Nai ở mức 56.500 đồng một kg.
Giá tiêu cao nhất ghi nhận tại Bà Rịa Vũng Tàu ở mức 58.000 đồng một kg.